Thông tin từ Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đắk Lắk cho biết, bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn tỉnh đang gia tăng về số lượng và xuất hiện trên diện rộng, có nguy cơ bùng phát thành dịch.
Tính từ đầu năm đến ngày 9 tháng 5, toàn tỉnh Đắk Lắk ghi nhận 320 trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết, tăng gấp 4 lần so với cùng kỳ năm 2018.
Số ca bệnh xuất hiện tại tất cả 15 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh, trong đó tập trung nhiều ở thành phố Buôn Ma Thuột, huyện Krông Anna, Chư Mơ Nga.
Chúng tôi gặp bệnh nhân sốt xuất huyết nhập viện ở tất cả các địa bàn, các địa phương trong toàn tỉnh, từ tất cả các huyện trên toàn tỉnh rải rác quanh năm.
Và cả những cái huyện của tỉnh Đắk Nông mà gần tỉnh Đắk Lắk nữa, ví dụ như huyện Cư Jút, huyện Đắk Min, huyện Krông Nô cũng nhập viện ở khoa chúng tôi trong bệnh cảnh sốt xuất huyết.
Như vậy thì chúng tôi bệnh sốt xuất huyết có mặt rải rác của tất cả các cái huyện trong toàn tỉnh.
Để chủ động phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo chính quyền các huyện, thị xã, thành phố tăng cường giám sát, phát hiện sớm ca bệnh tại cơ sở y tế để xử lý kịp thời.
Tổ chức các hoạt động truyền thông phòng chống sốt xuất huyết, đặc biệt là đẩy mạnh truyền thông đến từng hộ gia đình thông qua mạng lưới cộng tác viên y tế thôn buôn nhằm hạn chế dịch bệnh lây lan.